Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã hoàn tất cáo trạng đề nghị Tòa án Nhân dân tỉnh đưa ra xét xử 7 bị can.
Trong vụ án hủy hoại gần 10 hectare rừng thông trên địa bàn huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng vào cuối tháng 4 năm 2000.
Theo cáo trạng, Bạch Đình Kế và Nguyễn Quốc Huy cùng ngụ tại huyện Lâm Hà đã thuê người hủy hoại rừng.
Với mục đích chiếm đất, sau đó sang nhượng. Hậu quả tổng trữ lượng lâm sản bị thiệt hại là hơn 900 mét khối.
Và sau khi truyền hình nhân dân phản ánh vụ phá rừng nghiêm trọng này, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an vào cuộc làm rõ để xử lý nghiêm.
Công an tỉnh Lâm Đồng khẩn trương lập chuyên án điều tra, xác định kẻ cầm đầu là Bạch Đình Kế và lần lượt bắt thêm 6 đối tượng khác.